Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai bị can là Joel David Richard, 25 tuổi, quốc tịch Anh và Rudy Manuel Das, 32 tuổi, quốc tịch Hà Lan để điều tra hành vi sử dụng thẻ ATM thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản. Trước đó vào ngày 6 tháng 12, lực lượng chức năng phát hiện Joel và Rudy có dấu hiệu sử dụng thẻ giả để
Tiền. Thủ đoạn của hai đối tượng là liên lạc với đồng phạm ở nước ngoài, trao đổi những thông tin tài khoản của nhiều thẻ thanh toán quốc tế.
Sau đó chúng dùng máy quét thẻ để nạp những thông tin tài khoản ngân hàng thu thập được vào các thẻ trắng, đem đi rút tiền tại các trụ ATM.
Khám xét các nơi lưu trú của các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ 41 thẻ ATM giả, 3 máy quét thẻ cùng nhiều tiền và tài sản khác.